Thương các em học sinh, đa phần là người dân tộc thiểu số nghèo, nhà ở cách xa trường, tập thể giáo viên trường tiểu học Châu Hạnh 1, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã trích một phần tiền lương để tổ chức bữa cơm tình thương cho các em học sinh ở lại bán trú.
Cứ vào khoảng 9 giờ sáng hàng ngày, những giáo viên trường tiểu học Châu Hạnh lại cùng nhau xuống bếp nấu cơm cho các em học sinh nghèo ở lại buổi trưa tại trường.
Dù mới bắt đầu đi vào hoạt động, gian bếp còn sơ sài, vật dụng nấu ăn còn thiếu thốn, nhưng các thầy cô giáo đã vượt lên những khó khăn, mỗi bữa nấu 30 suất cơm đủ dinh dưỡng cho các em học sinh.